Có lý, nhưng pháp luật luôn sòng phẳng, kể cả bạn là ai, có bao nhiêu tiền, quyền lực và tiền bạc có khủng khiếp cỡ nào, cuối cùng cũng sẽ bị trừng trị nếu vượt qua giới hạn lằn ranh đỏ. Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.